Ghi nhận những đóng góp tích cực của Việt Nam và sự phát triển chung của Hiệp hội, tạo nền tảng để thành lập cộng đồng ASEAN gắn kết về chính trị, liên kết về kinh tế và chia sẻ trách nhiệm xã hội. Định hướng phát triển cũng rất phù hợp với chính sách phát triển của Việt Nam, vừa tận hưởng những lợi ích mà cộng đồng ASEAN mang lại, vừa chủ động đề xuất những sáng kiến định hướng để.

Có nền kinh tế, văn hóa xã hội phát triển. Các lãnh đạo ASEAN đã thông qua tầm nhìn cộng đồng ASEAN 2025 cùng vững vàng tiến bước.
Cam kết xây dựng một cộng đồng hòa bình, ổn định và tự cường với năng lực được nâng cao để ứng phó hiệu quả với các thách thức.
Nằm trong chuỗi các hoạt động kỷ niệm 60 năm ngày truyền thống lực lượng cảnh sát nhân dân.
Nhạc hội Cảnh sát các nước ASEAN cộng năm 2022 có quy mô lớn nhất từ trước đến nay đã được Bộ Công an chỉ đạo tổ chức tại thủ đô Hà Nội.
Nhạc hội là một sự kiện âm nhạc đặc biệt với chủ đề xuyên suốt ca ngợi tình yêu quê hương đất nước.
Truyền thống lực lượng cảnh sát Công an Nhân dân Việt Nam và các nước ASEAN cộng năm 2022.
Phát huy vai trò đi trước mở đường trong hoạt động đối ngoại, lực lượng cảnh sát nhân dân đã chủ động thiết lập.
Tăng cường hợp tác quốc tế với cảnh sát các nước.
Tích cực tham gia các tổ.
Chức diễn đàn đa phương, khu vực song phương, là thành viên có trách nhiệm của Interpol, ASEANAPOL.
Hợp tác quốc tế có hiệu quả trong tương trợ tư pháp về hình sự, dẫn độ, chuyển giao người bị kết án phạt tù.
Phòng chống tội phạm có tổ chức xuyên quốc gia.
Trong thời gian tới, hòa bình, hợp tác và phát triển vẫn là xu thế lớn, cơ hội thuận lợi, khó khăn thách thức đan xen.
Những khó khăn trở ngại và thách thức nhiều hơn, phức tạp hơn, tăng cường mở rộng hợp tác quốc tế.
Không để tội phạm bỏ trốn ra nước ngoài, gây khó khăn cho công tác điều tra, xử lý tội phạm.
Để tăng cường hợp tác an ninh với các nước trong khu vực trong năm Việt Nam làm Chủ tịch ASEAN.
Bộ Công an có sáng kiến quan trọng và tổ chức thành công hội nghị những người đứng đầu cơ quan an ninh các nước ASEAN.
Bộ Công an cũng thường xuyên duy trì quan hệ, phối hợp xây dựng, ký kết và triển khai hiệu quả các hiệp định.
Thỏa thuận hợp tác về phòng chống tội phạm.

Nhận diện, đấu tranh, phòng chống các loại tội phạm từ sớm, từ xa, góp phần xây dựng xã hội trật tự kỷ cương, an toàn, lành mạnh.
Phục vụ phát triển kinh tế xã hội, bảo vệ vững chắc Tổ quốc Việt Nam xã hội chủ nghĩa.
Kỷ niệm 60 năm ngày truyền thống 20 tháng 7 năm 1962 đến 20 tháng 7 năm 2022.
Các thế hệ cán bộ chiến sĩ cảnh sát nhân dân luôn ghi nhớ và biết ơn Chủ tịch Hồ Chí Minh vĩ đại, Đảng Cộng sản Việt Nam quang vinh.
Đã tổ chức rèn luyện lãnh đạo, biết ơn sự tin yêu gắn bó máu thịt, giúp đỡ của các tầng lớp nhân dân.
Trân trọng sự quan tâm, phối hợp hiệp đồng chặt chẽ, nghĩa tình của quân dân các cấp, các ngành.
Trong đó có các lực lượng và toàn hệ thống chính trị đối với lực lượng cảnh sát nhân dân.
Đó chính là nguồn cội tạo nên sức mạnh của cảnh sát nhân dân Việt Nam anh hùng.
Nhạc hội Cảnh sát nước ASEAN Cộng 2022 tại Việt Nam là bước mở đầu.
Nếu duy trì tốt thì đây cũng là kênh hợp tác của cảnh sát trong ASEAN và ASEAN mở rộng.
Nhạc hội cũng là dịp để quảng bá hình ảnh đất nước, con người Việt Nam.
Và là hoạt động văn hóa tinh thần lan tỏa hình ảnh tốt đẹp vì nhân dân phục vụ của lực lượng cảnh sát Việt Nam.
Giới thiệu đến bạn bè quốc tế về truyền thống vẻ vang 60 năm xây dựng.
Chiến đấu và trưởng thành của lực lượng cảnh sát nhân dân Việt Nam.
Khẳng định đường lối lãnh đạo đúng đắn của Đảng, Nhà nước Việt Nam trong công tác hội nhập quốc tế.
Góp phần bảo vệ an ninh trật tự và an toàn xã hội.
Xây dựng lực lượng cảnh sát nhân dân cách mạng chính quy, tinh nhuệ, hiện đại. Nhạc thì nó là một loại hình nghệ thuật mà không cần đến phiên dịch, không, nó là một cái ngôn ngữ mà mang tính chất là nhân loại rồi, từ xưa đến nay và sau này mãi mãi. Thì khi mà âm nhạc cất lên, cho dù là giai điệu của châu Á, châu Âu, châu Phi, châu Mỹ thì mọi người đều có thể cảm nhận được và có một cái môi trường chung để mình hòa đồng.
Chính vì vậy là cái hình ảnh người công an, chiến sĩ công an Việt Nam ấy.
Khi mà được vang lên bằng những cái nghệ thuật của những tiếng kèn ấy.
Thì rõ ràng là nó sẽ được mềm hóa đi, nó sẽ trở thành những hình ảnh rất là thân thương và nó gần gũi.
Nhạc hội Cảnh sát các nước ASEAN Cộng 2022 là sự kiện đặc biệt nằm trong chuỗi hoạt động kỷ niệm 60 năm.
Ngày truyền thống lực lượng cảnh sát nhân dân do Bộ Công an chỉ đạo tổ chức.
Nhạc hội Cảnh sát các nước ASEAN Cộng 2022 là chương trình giao lưu văn hóa, nghệ thuật, âm nhạc.
Thể hiện tài năng, tình yêu nghệ thuật, đam mê âm nhạc của đoàn cảnh sát các quốc gia.
Đồng thời qua chương trình này, góp phần nâng cao văn hóa nghệ thuật và sự hiểu biết lẫn nhau.
Với bản sắc văn hóa dân tộc, đất nước, con người, quá trình trưởng thành.
Lớn mạnh của lực lượng cảnh sát Việt Nam và cảnh sát các nước.
Trên cơ sở đó, chương trình thúc đẩy mối quan hệ hợp tác hữu nghị.
Truyền thống tốt đẹp giữa các quốc gia ASEAN và giữa các nước ASEAN.
Với các đối tác trong khu vực và trên thế giới.
Đặc biệt, thông qua thể hiện bằng văn hóa nghệ thuật, âm nhạc.
Nhạc hội còn là cầu nối gắn kết các nước, các cơ quan chức năng.
Trong công cuộc phòng chống tội phạm xuyên quốc gia.
Nhất là thông qua kênh hợp tác ASEAN Pol, Interpol. Một trong những cái hoạt động kỷ niệm 60 năm ngày truyền thống lực lượng cảnh sát nhân dân là cái nhạc hội cảnh sát các nước ASEAN cộng năm 2023.
Để thực hiện cái chương trình nhạc hội này.
Riêng đối với cái đoàn nhạc cảnh sát Việt Nam.
Đã có kế hoạch tổ chức tuyển chọn và luyện tập từ tháng 5 năm 2000.
Và qua hơn một tháng tập luyện thì chúng tôi đã tổ chức tập luyện nhiều lần.
Và ngày 24 tháng 6 đã tổ chức sơ duyệt.
Và ngày 2 tháng 7 vừa qua đã tổ chức tổng duyệt.
Và qua cái lần hợp luyện sơ duyệt, tổng duyệt.
Thì cái chương trình của nhạc hội của cái đoàn cảnh sát Việt Nam.
Là đã tương đối nhuần nhuyễn.
Nhạc hội cảnh sát các nước ASEAN cộng.
Có sự tham gia của 8 đoàn với hàng trăm thành viên.
Đến từ năm nước trong khối ASEAN là Việt Nam, Lào, Myanmar, Brunei, Philippines.
Và hai nước ngoài ASEAN là Trung Quốc, Nhật Bản.
Riêng Việt Nam có sự tham gia của đoàn nhạc Cảnh sát Việt Nam.
Và Đoàn nhạc Quân đội Nhân dân Việt Nam.
Đây là lần đầu tiên tôi đến Việt Nam.
Và tôi rất vinh dự.
Và tự hào khi tham dự nhạc hội cảnh sát các nước ASEAN cộng năm nay.
Tại sự kiện lần này, chúng tôi muốn giới thiệu đến khán giả tác phẩm.
Sự kỳ diệu của âm nhạc và Anat.
Đây đều là tác phẩm của các nghệ sĩ nổi tiếng của Philippines.
Nội dung nói về ước mong một cuộc sống tươi đẹp.
Và ca ngợi những giá trị của cuộc sống.
Với cái tình hình Covid đã được đẩy lùi.
Chung thì các bạn rất là phấn khởi.
Và chúng tôi có gửi cho bạn những cái yêu cầu về những cái nhạc phẩm.
Và cùng phối hợp với những nhạc phẩm thì họ sẽ đăng ký, họ chuyển về cho chúng tôi.
Để chúng tôi có những cái thẩm định.
Và có những nhạc phẩm chúng tôi đề nghị bạn, tất cả các bạn đều thổi chung.
Cùng với lại cái đoàn nhạc hội của cảnh sát Việt Nam.
Cũng như là cái đoàn của Quân đội Nhân dân Việt Nam.
Tất cả các thứ về đây là chúng ta thổi chung và gần như là gắn kết quyện vào với nhau.
Tức là tất cả các chương trình này được biểu diễn với những nhạc phẩm về quê hương đất nước.
Việt Nam, về quê hương đất nước của các bạn.
Và đặc biệt là những cái ca khúc, những cái nhạc phẩm về cảnh sát các nước và cảnh sát Việt Nam.
Về quân đội nhân dân Việt Nam đều được hòa chung vào một cái dòng chảy âm nhạc.
Đoàn nhạc Cảnh sát Việt Nam có trên 120 nghệ sĩ tham gia.
Để phục vụ cho nhạc hội, đoàn đã chuẩn bị hàng chục tiết mục biểu diễn, dàn dựng và tập luyện gần 2 tháng qua.
Buổi tổng duyệt cho thấy nội dung biểu diễn của đoàn Việt Nam rất tiêu biểu.
Vừa thể hiện được văn hóa các vùng miền của Việt Nam.
Vừa thể hiện được bản sắc của lực lượng công an nhân dân, vừa truyền thống, vừa hiện đại.
Nhiều tiết mục nghệ thuật được đầu tư giản dựng, tập luyện công phu.
Nhạc hội phát huy tình đoàn kết hữu nghị, hợp tác quốc tế giữa lực lượng cảnh sát Việt Nam với lực lượng cảnh sát các nước.
Chào mừng 60 năm xây dựng, chiến đấu và trưởng thành của lực lượng cảnh sát nhân dân Việt Nam.
Qua đó nhằm giao lưu, trao đổi văn hóa nghệ thuật, quảng bá hình ảnh đất nước con người Việt Nam.
Thể hiện tinh thần người Việt Nam luôn yêu chuộng hòa bình và mến khách.
Muốn giao lưu kết bạn với tất cả bạn bè các nước trên thế giới.
Đoàn nhạc cảnh sát Việt Nam sẵn sàng tham gia biểu diễn cũng như phục vụ các đoàn nhạc quốc tế tham gia nhạc hội.
Và cùng gánh vác và chia sẻ với các đoạn bạn để làm sao cho một cái nhạc hội cảnh sát các nước ASEAN cộng năm 2000.
Thành công rực rỡ.
Với chủ đề về tình yêu quê hương đất nước, truyền thống lực lượng cảnh sát nhân dân, Công an Nhân dân Việt Nam.
Và các nước ASEAN cộng 2022, đoàn nghi lễ quân đội nhân dân mang đến sự kiện nhạc hội cảnh sát các nước ASEAN cộng 2022.
Theo kế hoạch, đoàn sẽ biểu diễn 15 bài trong quá trình tham gia diễu hành quanh Hồ Hoàn Kiếm.
Trong chương trình hòa nhạc, đoàn biểu diễn 5 tiết mục, trong đó có 2 tiết mục biểu diễn chung với các đoàn khác tham gia nhạc hội.
Trong đó có nhiều tác phẩm đã được nhiều thế hệ nghệ sĩ, chiến sĩ của đoàn biểu diễn như Xuân Chiến Thắng, Trống Cơm.
Đoàn xác định tham gia nhạc hội là nhiệm vụ quan trọng mang tính quốc tế.
Qua đó góp phần quảng bá hình ảnh đất nước, con người và quân đội nhân dân Việt Nam.
Để đáp ứng nhiệm vụ và yêu cầu cao về chuyên môn của ban tổ chức.
Đoàn đã xây dựng kịch bản và tổ chức tập luyện với cường độ rất cao suốt gần 2 tháng qua.
Với tinh thần làm theo lời bác dạy, trống đang rèn, kèn đang thổi.
Những chiến sĩ quân nhạc đã để lại ấn tượng đẹp trong các sự kiện lớn được tổ chức tại đất nước như SEA Games 22, ASEAN 5, ASEAN 6.
Tất cả các buổi lễ được đoàn cử hành quân nhạc và thực hiện nghi thức đón đều an toàn tuyệt đối, không có sai sót.
Không biết bao nhiêu lần, tiếng nhạc kèn của đoàn nghi lễ quân đội đã trang trọng vang lên.
Mừng các ngày lễ kỷ niệm của Đảng, duyệt binh và nghi lễ đón nhận danh hiệu cao quý trên mọi nẻo đường Tổ quốc.
Đoàn nghi lễ quân đội đã cắt cử lực lượng.
Tham gia với hai nội dung.
Phần hòa nhạc và phần diễu hành.
Ở đây thì chúng tôi xác định đây là một cái nhiệm vụ hết sức quan trọng mang tính chất quốc tế.
Cũng là một cái quảng bá thương hiệu đối với hình ảnh đất nước con người Việt Nam và quân đội nhân dân Việt Nam.
Chúng tôi đã cử hai lực lượng gồm có lực lượng hòa nhạc 60 nhạc công tham gia và lực lượng diễu hành cũng khoảng 60 nhạc công tham gia.
Trong hai nội dung này, chúng tôi đã lên kịch bản và chuẩn bị hết sức kỹ lưỡng và tổ chức luyện tập khoảng 2 tháng sau khi nhận được lời đề nghị.
Bộ Công an sẵn sàng các phương án xây dựng từ nội dung, chương trình tổng thể đến công tác hậu cần, tiếp đón các đoàn bạn, hướng tới một chương trình nhạc hội hoành tráng và tạo dấu ấn trong lòng bạn bè quốc tế và nhân dân cả nước.
Trên địa bàn Hà Nội thì chúng tôi huy động các bệnh viện cũng như là các cơ sở y tế tham gia vào phục vụ cho nhạc hội.
Ví dụ như là Bệnh viện 198, Bệnh viện Y học cổ truyền, Bệnh viện Công an thành phố Hà Nội, y tế của Bộ Tư lệnh Cảnh sát cơ động, y tế các học viện trường Công an Nhân dân, các đồng chí cán bộ y tế và các phương tiện vật tư trang thiết bị sẵn sàng cho phục vụ công tác đảm bảo y tế cũng như chăm sóc sức khỏe cho các thành viên của các đoàn nhạc hội của các nước.
Cũng như là cán bộ chiến sĩ và các đại biểu.
Tham dự nhạc hội. Trước buổi biểu diễn chính thức của các đoàn nhạc, 40 cán bộ chiến sĩ lực lượng cảnh sát cơ động kỵ binh Việt Nam cưỡi ngựa di chuyển theo khối quanh bờ hồ.
Sau khi kết thúc màn diễu hành, lực lượng cảnh sát cơ động kỵ binh sẽ về các chốt, phối hợp cùng các lực lượng khác tiếp tục làm nhiệm vụ bảo vệ an.
tiếp theo màn biểu diễn chính thức của các đoàn nhạc bốn mươi cán bộ chiến sĩ lực lượng cảnh sát cơ động kỵ binh việt nam cưỡi ngựa di chuyển theo khối quanh bờ hồ
300 tay trống là sinh viên Học viện Cảnh sát Nhân dân sẽ mở đầu chương trình diễu hành.
Với tên gọi Trống hội non sông, màn biểu diễn đặc biệt này thể hiện niềm tự hào, khí thế tưng bừng của nhạc hội.
Đồng thời giới thiệu giá trị tinh hoa truyền thống, thành tựu đổi mới sáng tạo của đất nước, con người Việt Nam.
Tạo dựng hình ảnh đẹp về người chiến sĩ công an nhân dân, vững về chính trị, tinh thông nghiệp vụ.
Góp phần quảng bá vẻ đẹp, sự độc đáo bản sắc văn hóa dân tộc Việt Nam đến nhân dân, bạn bè quốc tế.
Tôi rất vinh dự và tự hào được sự ủy quyền của Đảng ủy, lãnh đạo Bộ Công an Lào.
Dẫn đoàn nghệ thuật Bộ Công an Lào tham dự nhạc hội cảnh sát các nước ASEAN cộng.
Nhân kỷ niệm 60 năm ngày truyền thống lực lượng Cảnh sát Nhân dân Việt Nam lần này.
Chuyến sang lần này để nhận lời mời của Bộ Công an Việt Nam, đồng thời góp phần tăng cường giao lưu văn hóa âm nhạc.
Nâng cao sự hiểu biết lẫn nhau về bản sắc dân tộc, đất nước, con người, tăng cường tình đoàn kết hữu nghị giữa các nước tham gia.
Nối tiếp thành công của buổi diễu hành thành phố được tổ chức vào sáng ngày 9 tháng 7.
Buổi hòa nhạc tại sân khấu khu vực trước tượng đài Lý Thái Tổ bên bờ hồ vào tối ngày 10 tháng 7.
Có sự tham gia của gần 300 nhạc công, chiến sĩ của các nước Việt Nam, Trung Quốc, Nhật Bản, Brunei, Lào, Myanmar, Philippines.
Yên.
Mở đầu chương trình là đoàn nhạc Cảnh sát Việt Nam trình bày các tác phẩm Hành khúc Công an Nhân dân.
Dương Liễu Xanh, Dân ca Dương Châu, Trung Quốc, hay khúc kỷ niệm của tác giả Ikumadan, Nhật Bản.
Từ một ngã tư đường phố của tác giả Phạm Tuyên.
Tiếp đến là các tiết mục của đoàn nhạc cảnh sát Brunei gồm 17 nhạc công.
Đoàn nhạc cảnh sát Trung Quốc trình diễn với tác phẩm hành khúc Dòng lũ thép, Thần vận ngũ hành và ca ngợi sông Trường Giang với 30 nhạc công trình diễn.
Đoàn cảnh sát Nhật Bản với hành khúc câu khúc người lính của đội trưởng.
Đoàn nhạc cảnh sát Lào mang đến nhiều bất ngờ thú vị khi một chiến sĩ cảnh sát trẻ biểu diễn ca khúc Hà Nội.
Niềm tin và hy vọng bằng tiếng Việt điêu luyện như cái.

Những công hiến hy sinh của lực lượng công an Lào trong sứ mệnh bảo vệ và phát triển đất nước.
cũng đã được các chiến sĩ trẻ thể hiện thành công qua tác phẩm múa Từng bước đi dưới lá cờ Tổ quốc. Niềm thương đau. Hà Nội đó niềm tin yêu hy vọng của núi sông hôm nay và mai sau. Chân ta bước lòng ung dung tự hào, kia nòng pháo vẫn vươn lên trời cao.
Đoàn nhạc cảnh sát Brunei mang đến chương trình những giai điệu hào sảng vui nhộn qua nhiều tác phẩm âm nhạc gắn với các lễ hội, phong tục tập quán, văn hóa của dân tộc Brunei.
Đoàn nhạc cảnh sát Myanmar do nhạc trưởng Aung Jeo chỉ huy mang đến buổi hòa nhạc nhiều nhạc phẩm mang đậm dấu ấn văn hóa bản địa.
Đoàn nhạc cảnh sát Philippines dưới sự chỉ huy của nhạc trưởng Montano S. Manabo.
Khiến bầu không khí buổi hòa nhạc thêm rộn ràng với nhiều tác phẩm truyền thống của các vũ hội đầy ắp sắc màu văn hóa.

Với các tác phẩm được chọn biểu diễn lần này đã mang đến đại tiệc âm nhạc lôi cuốn, rực rỡ sắc màu.